Nhiều hệ lụy ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của chủ sở hữu. Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 21 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa có công điện số 04 gửi Bí thư tỉnh ủy, Thành ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc đôn đốc hoàn thiện thủ tục đầu tư các dự án dự kiến bố trí kế hoạch đầu tư công.
Trung dài hạn giai đoạn năm 2021 đến năm 2025 và phương án phân bổ chi tiết kế hoạch đầu tư công năm 2022.
Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết Quốc hội đã thông qua tổng số vốn đầu tư phát triển nguồn ngân sách nhà nước kế hoạch năm 2022 là hơn 526.105 tỷ đồng.
Thủ tướng đã giao kế hoạch vốn ngân sách nhà nước năm 2022 cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Là hơn 518.105 tỷ đồng, còn lại chưa giao 8.000 tỷ đồng của các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đến nay, số vốn các bộ, cơ quan trung ương và địa phương chưa phân bổ còn khá lớn là 94.493 tỷ đồng.
Bằng 18% kế hoạch Thủ tướng giao, trong đó nhiều bộ, cơ quan trung ương và địa phương có số vốn chưa phân bổ còn lại cao.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam vừa có báo cáo gửi Bộ Công Thương về việc cung ứng than.
Cho sản xuất điện sau khi bộ này yêu cầu đảm bảo cung ứng đủ cho các nhà máy nhiệt điện.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam cho rằng giá than cao kỷ lục khiến chính doanh nghiệp này.
Cũng nhập khẩu khó nên việc cung ứng than cho các nhà máy nhiệt điện khó đạt tiến độ.
Cụ thể là 3 tháng đầu năm, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam mới chỉ nhập được 325.000 tấn.
Kéo theo đó, sản lượng than phối trộn nhập khẩu cấp cho các nhà máy điện quý 1.
Khoảng 1,1 triệu tấn, bằng 7,8% kế hoạch năm, giảm khoảng 2,4 triệu tấn so với kế hoạch cấp than phối trộn.
Nhập khẩu quý 1 năm 2022. Mặc dù Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam là các đơn vị đã huy động.
Than tồn kho ra để chế biến, pha trộn than sản xuất trong nước giữa các vùng, khuyến khích các đơn vị.
Đang có điều kiện khai thác thuận lợi, tổ chức khai thác với sản lượng tăng cao nhưng không bù đắp được.
Khối lượng than phối trộn nhập khẩu bị thiếu, than tồn hầu hết là than vùng mạo.
Khê, Uông Bí là các loại than không tiêu thụ trực tiếp được cho các nhà máy điện mà phải pha trộn.
Với than nhập khẩu và các nguồn than trong nước khác.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân 12 tỉnh thành phố gồm Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Quảng Trị, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Cần Thơ, Hậu Giang, Bạc Liêu, Kiên Giang và Cà Mau.
Yêu cầu về triển khai thực hiện dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025.
Bộ Giao thông Vận tải đặc biệt nhấn mạnh bất cập hiện nay là tuyến cao tốc đang trong quá trình chuẩn bị dự án.
Nhưng đã xuất hiện tình trạng người dân xây dựng cơi nới công trình, trồng cây trái phép, sử dụng đất không đúng mục đích.
Thuộc phạm vi dự án cao tốc để trục lợi, gây phức tạp cho công tác giải phóng mặt bằng, ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện dự án.
Trước thực trạng đó, các địa phương tăng cường công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động người dân ủng hộ chủ trương đầu tư xây dựng đường cao tốc và chấp hành nghiêm các quy định về xây dựng.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo các ban quản lý dự án bàn giao hồ sơ khảo sát và hình ảnh hiện trạng tại thời điểm khảo sát.
Để các địa phương làm căn cứ quản lý, thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
Lạm phát kèm theo giá nhiều mặt hàng, trong đó có giá phân bón và thức ăn chăn nuôi tăng cao.
Chưa từng có.
Đã khiến cho chi phí đầu vào sản xuất tăng theo, gây nhiều khó khăn cho người nông dân.
Và sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên kinh tế và tiêu dùng tại thị xã Kinh Môn của tỉnh Hải Dương.
Vụ đông xuân năm nay, gia đình ông Tống Văn Tú ở thôn An Bộ, xã Hiệp Hòa, thị xã Kinh Môn, cấy hơn 4 sào lúa.
Thời điểm này đang bước vào giai đoạn chăm bón đợt 1, khi các cửa hàng vật tư nông nghiệp đều tăng giá bán các loại phân bón.
Có loại tăng đến 300% khiến ông Tú không khỏi băn khoăn.

Hàng phân bón, thời điểm này giá thức ăn chăn nuôi cũng tăng mạnh, khiến người nông dân không khỏi lo lắng. Gia đình bà Trương Thị Trang ở thôn Ngoại, xã Minh Hòa, thị xã Kinh Môn đang chăn nuôi 16.000 con gà đẻ trứng. Từ đầu năm đến nay,
Giá mỗi bao cám cho gà đẻ tăng tới 25 đồng một bao 25 kg.
Với mức tăng này, trang trại gà của gia đình bà phải đội thêm chi phí mỗi tháng 150 triệu đồng tiền thức ăn.
Nếu giá cám tiếp tục tăng thì sẽ không có lãi, thậm chí là lỗ vốn. Giá thức ăn nó tăng liên tục tăng thì gia đình chăn nuôi nó cũng chi phí đầu vào thì nó lớn, đầu ra thì nó cũng không được ổn định cho lắm. Thì chăn nuôi nó cũng không có lợi nhuận mấy, cũng mong.
Để ứng phó với giá vật tư nông nghiệp tăng cao, ngành nông nghiệp khuyến cáo người dân cần đẩy mạnh áp dụng tiến bộ kỹ thuật trong canh tác và xây dựng mô hình sử dụng phân bón tiết kiệm, cân đối, hiệu quả.
Đối với chăn nuôi, cần tận dụng các nguồn phụ phẩm nông nghiệp, phối trộn làm thức ăn để giảm thức ăn công nghiệp.
Ở chiều mua vào và giữ nguyên ở chiều bán ra.
Giá bán xăng đã lần đầu tiên điều chỉnh giảm sau 7 kỳ điều chỉnh tăng liên tiếp.
Trước đà giảm của thị trường thế giới, trong kỳ điều hành theo chu kỳ vào chiều nay 21 tháng 3.
Nhà điều hành đã đồng loạt điều chỉnh giảm giá xăng dầu trong nước.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 655 đồng một lít, xăng RON 953 giảm 632 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 1.635 đồng một lít, dầu hỏa giảm 1.673 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S giảm 564 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, gạo 5% tấm của Việt Nam đang được chào bán lên đến 420 đô la Mỹ một tấn.
Tăng hơn 5 đô la Mỹ so với một tuần trước.
Mặc dù nhu cầu ổn định nhưng một số thương nhân vẫn đang do dự trong việc ký hợp đồng mới.
bởi chi phí phát triển
Chuyển tăng cao do căng thẳng địa chính trị thế giới, cũng như chờ đợi việc.
Có thể một vài nước trong khu vực Đông Nam Á sẽ nới hạn ngạch nhập khẩu gạo của Việt Nam trong thời gian tới.
Một hiện tượng ít gặp trong những năm trở lại đây là từ sau Tết Nguyên đán đến nay.
Mặt bằng lãi suất và doanh số cho vay trên thị trường liên ngân hàng liên tục duy trì ở mức khá cao.
Thông thường sau Tết, nhu cầu tín dụng giảm kéo theo lãi suất giảm.
Lãi suất liên ngân hàng hiện giao động từ 2,2 đến 3,7% một năm.
Tùy theo kỳ hạn, giảm 0,4 đến 0,5% một năm so với đầu tháng 3.
Thế nhưng vốn giao dịch của các nhà băng đã không còn rẻ so với mức lãi suất giao dịch gần 0% cách đây một năm.
Đối với kỳ hạn qua đêm hiện có mức lãi suất 2% một năm, tăng từ.

Nay bởi nhiều lý do khác nhau thì nhiều chủ sở hữu đã nhờ người khác đứng tên trên sổ đỏ nhà đất.
Tuy nhiên, việc đứng tên này lại mang rất nhiều rủi ro.
Nếu không thỏa thuận chặt chẽ thì người đứng tên có thể tự ý thực hiện các giao dịch liên quan.
Gây ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của chủ sở hữu.
Vậy làm thế nào để nắm được các rủi ro khi nhờ người khác đứng tên?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Người phụ nữ này có nhiều tài sản về đất đai bởi bà kinh doanh rất thành công.
Xuất phát từ suy nghĩ bà không muốn con cái biết mình có khối gia tài ấy mà dựa dẫm.
Do đó, bà chọn cách nhờ người khác mà bà thực sự tin tưởng để đứng tên trên sổ đỏ của mình.
Để đảm bảo an toàn, tránh phiền phức, nếu người được nhờ nảy sinh sự tham lam.
Bà tự mình cất giữ giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đất mang tên người khác.
Tôi thường nhờ những người là họ hàng, người thân, anh em ruột thịt này.
Hoặc là cháu chắt ruột thịt.
Làm xong giấy tờ thủ tục thì tôi phải là người giữ sổ.
Đấy là cách bảo đảm an toàn nhất đối với tôi.
Trường hợp của ông Tuấn lại khác.
Khi ông nhờ hai vợ chồng người cháu ruột của mình đứng tên sổ đỏ của ông.
Thì sau một thời gian ngắn, đứa cháu trai ruột của ông bị đột tử.
Và lúc này, ông Tuấn đến gặp cháu dâu để lấy lại sổ đỏ.
Và nhờ cháu dâu làm thủ tục sang tên.
Người cháu nhất định không sẵn sàng bởi cho rằng sổ đỏ mang tên hai vợ chồng cô.
Thì nay chồng mất, tài sản ấy nghiễm nhiên thuộc về mình quản lý. Người mà đứng tên ấy, mà người ta phải chịu một cái trách nhiệm với thi hành án chẳng hạn, thì người ta có thể lấy cái tài sản này làm.
và một trường hợp nữa là ví dụ như trong thời kỳ hôn nhân
Người để người ta thừa kế lại cho những người mà con cháu của người ta. Và.
Trường hợp nữa là ví dụ như trong thời kỳ hôn nhân, người ta ly dị, ly hôn chẳng hạn, thì người ta có phải đưa ra tòa án thì lại có thể lấy cái tài sản đó ra để chia, phân chia.
Thế là cái người mà nhờ là rất nhiều cái rủi ro.
Xét theo góc độ pháp lý.
Việc nhờ một người khác đứng tên trên sổ đỏ là trái quy định của pháp luật.
Khoản 16 điều 3 Luật Đất đai 2013 quy định.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là chứng thư pháp lý.
Để nhà nước xác nhận quyền sử dụng đất.
Cũng như quyền sở hữu tài sản khác gắn liền với đất.
Vì vậy, nếu không muốn gặp rủi ro, người dân tối kỵ không nên nhờ người khác đứng tên. Nhờ người khác đứng tên của cái miếng đất của anh rồi thì người ta có như tôi chia.

Nước đã thừa nhận đấy là cái quyền sử dụng đất của cái người mà anh nhờ đứng tên rồi.
Vì vậy cái việc đấy nó không có nghĩa là không xảy ra rủi ro.
Người ta có quyền lấy lại cái quyển sổ đỏ bất kể lúc nào.
Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào thì việc nhờ người khác đứng tên trên sổ đỏ của mình cũng là điều tối kỵ.
Cách tốt nhất là người dân không nên tự đưa mình vào tình thế trao quyền cho người khác định đoạt tài sản của mình.
Vì như vậy, có rất nhiều hệ lụy xảy ra mà không lường trước được.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.